qua chương trình hình ảnh về thủ đô nghìn năm văn hiến điểm đến của những người yêu nghệ thuật
bằng những sự kiện âm nhạc tầm cỡ thế giới sẽ được quảng bá tới bạn bè nam châu

mọi ý kiến đóng góp xây dựng cho chương trình quý vị và các bạn có thể gửi về hòn thư